Tờ New York Times dẫn lời các quan chức Israel giấu tên cho biết, các nhà lãnh đạo ở Tel Aviv ban đầu đã thảo luận về việc ném bom một số mục tiêu quân sự trên khắp Iran vào tuần trước.
Gồm cả địa điểm gần thủ đô Tehran, nhằm trả đũa cho cuộc tấn công của Iran vào Israel hôm 13 tháng 4.
Nếu Israel phản công quy mô lớn, Iran sẽ khó bỏ qua, và điều này làm tăng nguy cơ xảy ra một cuộc tấn công đáp trả mạnh mẽ của Iran.
Đẩy Trung Đông tới bờ vực của một cuộc xung đột lớn trong vùng.
Cuối cùng, sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden cùng Ngoại trưởng Đức, Anh kêu gọi Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngăn chặn một cuộc xung đột rộng hơn.
Israel đã chọn tiến hành một cuộc tấn công giới hạn vào Iran trong ngày 19 tháng 4 để tránh gây thiệt hại lớn làm giảm khả năng leo thang ít nhất là vào thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các quan chức Israel, cuộc tấn công cho Iran thấy được bề rộng và sự tinh vi của kho vũ khí quân sự của Israel.
Theo các quan chức Israel và hai quan chức cấp cao phương Tây, thay vì đưa máy bay chiến đấu vào không phận Iran, Israel đã phóng một lượng nhỏ tên lửa từ máy bay cách Iran vài trăm km.
Israel cũng phóng một số máy bay không người lái tấn công loại nhỏ nhằm gây rối hệ thống phòng không của Iran.
Các quan chức Israel cho biết thêm, một tên lửa của nước này đã bắn trúng một khẩu đội phòng không ở khu vực chiến lược quan trọng tại miền trung Iran và một tên lửa khác nổ tung giữa không trung.
và rằng không quân israel đã cố tình phá hủy tên lửa
Cố tình phá hủy tên lửa thứ hai một khi họ biết rõ tên lửa đầu tiên đã chạm tới mục tiêu nhằm tránh gây thiệt hại quá lớn.
Theo giới chức Israel, ý định của nước này là cho phép Iran tiếp tục hành động mà không đáp trả tương tự, đồng thời báo hiệu Israel đã phát triển khả năng tấn công Iran mà không cần tiến vào không phận nước này.
Israel cũng muốn chứng tỏ nước này có khả năng tấn công các khẩu đội phòng không ở miền trung Iran, nơi đặt nhiều cơ sở hạt nhân, gồm cả cơ sở làm giàu uranium Natanz.
Theo tạp chí Foreign Affairs.
Căng thẳng Israel Iran chủ yếu diễn ra trong bóng tối của các cuộc chiến tranh lớn hơn ở Trung Đông.
Iran sử dụng lực lượng ủy nhiệm trên khắp Trung Đông để tấn công Israel.
Phương thức chính của Iran khi tiến hành cuộc chiến này là cung cấp vũ khí tiền tiến, đặc biệt là tên lửa và UAV, cho các nhóm vũ trang ở dải Gaza, ở Iraq, Lebanon, Syria và Yemen.
Theo tạp chí này, Tehran muốn gây bất ổn cho Israel bằng cách lôi kéo nước này vào cuộc xung đột dài dẳng.
Và bao vây Israel bằng những kẻ thù mà nước này không thể dễ dàng đánh bại bằng hành động quân sự.
Sự hỗ trợ của lực lượng vệ binh cách mạng Iran dành cho lực lượng Hamas là nền tảng của chiến lược đó.
Để đối phó Iran, Israel đã tiến hành các hoạt động bí mật nhắm vào Iran, đặc biệt là chương trình vũ khí hạt nhân của nước này.
Các cuộc tấn công được cho là do cơ quan tình báo Mossad của Israel tiến hành.
Bao gồm các vụ đánh bom bên trong các cơ sở hạt nhân và quân sự của Iran, cũng như các vụ ám sát các quan chức.
Sĩ quan và nhà khoa học cấp cao.
Vụ ám sát gây chấn động nhất là vụ ám sát ông Mohsen Fakhrizadeh, quan chức hạt nhân hàng đầu của IRGC vào năm 2020.
Mặc dù Iran cố gắng trừng phạt Israel thông qua các cuộc tấn công ăn miếng trả miếng.
Chẳng hạn như các nỗ lực ám sát những người Israel nổi tiếng ở nước ngoài và tấn công tàu thuyền của Israel.
Nhưng Iran cố gắng tránh việc tấn công trực tiếp vào Israel.
Điều đó một phần là do lo ngại rằng.
Làm như vậy có thể gây ra một cuộc chiến tranh rộng lớn hơn với Israel và Mỹ.
Tuy nhiên, những hành động ăn miếng trả miếng liên tục trong những tuần gần đây.
Đã đưa cuộc chiến ngầm giữa Iran và Israel thành cuộc đối đầu trực diện khi hai bên tấn công lãnh thổ lẫn nhau.
Cuộc tấn công được cho là của Israel vào Iran hôm 19 tháng 4.
Được coi là màn trả đũa của Israel đối với cuộc tấn công chưa từng có của Iran vào Israel hôm 13 tháng 4.
Như đã đề cập ở trên, Iran từ lâu luôn tránh việc tấn công trực tiếp vào lãnh thổ của Israel.
Nhưng Iran đã làm điều này vào đêm 13 tháng 4.
Chuyên gia Ray Takeyh về Trung Đông tại Hội đồng quan hệ đối ngoại CFR Mỹ.
Đưa ra ba lý do giải thích quyết định của Iran.
Thứ nhất, Iran có thể nhận thấy rằng Israel quá bận tâm đến cuộc chiến ở Gaza.
Và do đó, nước này sẽ ít miễn cưỡng hơn khi tham gia các cuộc trả đũa quan trọng.
Thứ hai, Iran muốn nhấn mạnh với các lực lượng ủy nhiệm của mình.
Rằng khi họ chiến đấu với Israel ở tiền tuyến, Iran sẽ không ngồi im và nhìn họ bị Israel đánh bại.
thứ ba sự chia rẽ ngày càng sâu sắc
Chia rẽ ngày càng sâu sắc giữa Mỹ và Israel cũng như sự phản ứng của cộng đồng quốc tế.
Liên quan cuộc chiến của Israel ở Gaza, khiến Iran cho rằng một Israel bị cô lập sẽ ít động lực trong việc trả đũa.
Trong khi đó, Foreign Affairs đưa ra một lý do khác là động thái trả đũa một cách công khai.
Và phô trương sức mạnh to lớn với khoảng 300 UAV, tên lửa.
Báo hiểu rằng những người ra quyết định ở Iran không còn bị thuyết phục bởi logic của sự kiềm chế.
Mà nước này đã duy trì bấy lâu.
Còn đối với Israel, nước này từ lâu theo đuổi một chính sách cứng rắn.
Tức là khi bị kẻ thù tấn công, Israel sẽ phản đòn mạnh đến mức kẻ thù không hành động được nữa.
Đó là lý do mà Israel phát động cuộc chiến ở Gaza sau cuộc tấn công của Hamas vào lãnh thổ Israel hôm 7 tháng 10 năm 2023.
Và cuộc tấn công của Iran hôm 13 tháng 4 đã vấp phải sự trả đũa từ phía Israel.
Dù vậy, cuộc tấn công quy mô nhỏ sử dụng số lượng tên lửa hoặc UAV hạn chế của Israel.
đã thành công trong việc trả đũa
Trong việc xuyên thủng hệ thống phòng không của Iran.
Nhưng dường như cũng gửi đi thông điệp mong muốn chấm dứt chu kỳ leo thang.
Ngay sau vụ tấn công của Israel, hãng tin Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao của Iran.
Rằng Tehran không có kế hoạch trả đũa ngay lập tức với Israel.
Dẫn tới suy đoán rằng màn ăn miếng trả miếng của đôi bên đã kết thúc tại đây.
Nếu thực sự điều này diễn ra thì đây là một tín hiệu đáng mừng.
Giữa những lo ngại về vòng xoáy bạo lực mới tại Trung Đông.
Đặc biệt là khi cuộc xung đột đang diễn ra ở Gaza.
Cướp đi rất nhiều sinh mạng dân thường ở trái đất này.
Và cuộc chiến này vẫn chưa có hồi kết.
Tuy vậy, Foreign Affairs lưu ý rằng sự trả đũa tối thiểu của Israel.
Có thể thành công trong việc ngăn chặn chuỗi trả đũa dai dẳng.
Ít nhất là trong một thời gian.
Tuy nhiên, nguyên nhân gốc rễ của căng thẳng Iran-Israel vẫn chưa thể giải quyết triệt để.
Chừng nào Iran còn tiếp tục thúc đẩy chiến lược bao vây Israel.
Và cung cấp vũ khí tiên tiến cho các lực lượng ủy nhiệm, thì Israel.
Buộc phải theo đuổi chiến dịch đối kháng chống lại Iran.
Trong báo cáo tuần trước vào hôm 22 tháng 4.
Các quan chức Israel và Mỹ đều nhấn mạnh Washington muốn Israel tránh kích thích Iran.
Tiến hành một loạt các cuộc tấn công và phản công, ăn miếng trả miếng đeo thang.
Kế hoạch trên có vẻ đã thành công.
Ngoại trưởng Iran Amiradov Lahian tuyên bố hôm 20 tháng 4.
Miễn là không có chủ nghĩa phiêu lưu mới của Israel chống lại lợi ích của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ không có bất kỳ phản ứng mới nào.
Với việc một số đồng minh chính trị.
Theo đường lối cứng rắn của ông Netanyahu chỉ trích phản ứng trên là khập khiễng.
Các quan chức nói chuyện với New York Times nhấn mạnh rằng.
Các cuộc tấn công đã chứng tỏ bề rộng và sự tinh vi của kho vũ khí quân sự Israel.
Theo Reuters dẫn lại thông tin từ hãng thông tấn chính thức của Iran hôm 21 tháng 4.
Lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei đã cảm ơn các lực lượng vũ trang nước này.
Vì chiến dịch chống lại Israel và kêu gọi họ không ngừng theo đuổi đổi mới quân sự.
Và học hỏi chiến thuật của kẻ thù.
Ông Khamenei nhấn mạnh.
Có bao nhiêu tên lửa?
Đã được phóng và bao nhiêu trong số đó bắn trúng mục tiêu không phải là vấn đề chính.
Điều thực sự quan trọng là Iran đã thể hiện sức mạnh, ý chí của mình trong chiến dịch.